Trong ngày làm việc cuối cùng tại Davos, Thụy Sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hai phiên họp về phương cách ASEAN trong thế giới phân mảng và bản sắc ngành chế tạo ASEAN.
Tại các phiên họp ASEAN, Thủ tướng Chính phủ nêu các thành tựu phát triển của ASEAN, đánh giá cao nguyên tắc đồng thuận và phương cách ASEAN tạo nên bản sắc của ASEAN.
Cho rằng ASEAN cần thực hiện hiệu quả lộ trình cộng đồng kinh tế ASEAN, tranh thủ tốt các hiệp định thương mại tự do FTA với các đối tác nhằm tạo cơ hội thu hút đầu tư thương mại vào khu vực.
Khẳng định Việt Nam đóng góp quan trọng và có trách nhiệm vào củng cố đoàn kết và đồng thuận ASEAN, nỗ lực cùng các nước ASEAN xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh.